Tại Hà Nội, đội quản lý thị trường số 1, Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội phối hợp với Phòng An ninh Kinh tế PA81 Công an thành phố Hà Nội.
Vừa tiến hành kiểm tra và thu giữ một lượng lớn bình hút xì xa các loại không rõ nguồn gốc.
Vào lúc 10 h 30 phút sáng ngày tám tháng 3, qua kiểm tra tại điểm tập kết hàng hóa địa chỉ số 5 ngõ 31/40 phố Lụa, phường Vạn Phúc, quận Hà Đông.
Đội quản lý thị trường số 1, Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội và Phòng An ninh Kinh tế PA 81, Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện và thu giữ 116 bình hút xì xa các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, đối tượng Phan Thành Thái, sinh năm 1991, tại xã Đại Đồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên, không xuất trình được giấy tờ chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của toàn bộ số bình dùng để hút xì xa nói trên.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản thu giữ.
Vụ việc tiếp tục được điều tra.
Hoàn thiện hồ sơ và xử lý theo quy định của pháp luật.